Với chiêu trò sử dụng cơ sở khang trang, đi xe ô tô sang, vốn điều lệ được nổ trên giấy lên tới hàng chục tỷ đồng.
Và trả lãi cao, quảng cáo rầm rộ trên các trang mạng xã hội, những hình ảnh ký kết đầu tư với các công ty cá nhân.
Được đến từ khắp các tỉnh thành thì tất cả chỉ với một mục đích là làm màu để kêu gọi đầu tư tài chính.
Đánh vào lòng tham của những người đầu tư.
Với chiêu thức này thì một nhóm đối tượng đã lừa đảo một khách hàng với số tiền là hơn 300 triệu đồng.
Đây là một nạn nhân của vụ lừa đảo trên. Chỉ vì ham lợi nhuận cao, chị đã tin lời nhóm đối tượng kêu gọi đầu tư tài chính.
Và bị lừa đảo chiếm đoạt với số tiền 315 triệu đồng.
Theo người quen giới thiệu nên là tôi đã nộp tiền để hưởng lãi.
Ban đầu họ trả lãi rất là cao, đúng hẹn lắm.
Dần dần bên công ty không trả lãi nữa, tôi mới nghi mình bị lừa.
Công ty còn đe dọa phạt hợp đồng, sau đó tôi đã trình báo công an.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang đã nhanh chóng điều tra, xác minh.
Làm rõ và tạm giữ hai đối tượng gây ra vụ việc trên là Ninh Văn Cường, sinh năm 1998.
Giám đốc công ty cổ phần Thống nhất Group và Lâm Văn Thọ, sinh năm 1998, phó giám.
Công ty cổ phần Thống nhất Group, địa chỉ tầng 2, nhà 5A, đường Nguyễn Thị Lưu.
Phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cuối năm em thành lập công ty vào tháng 3 để.
Vì ngày cuối năm 2020 em có chơi tiền ảo nên bị thua.
Nên là đến tháng 3 em đã thành lập công ty để làm bình phong với cái số vốn điều lệ rất cao là 83 tỷ.
Để em tạo niềm tin cho mọi người.
Để em giới thiệu mọi người.
Em chơi tiếp. Để tạo lòng tin khách hàng, bọn em có chụp lại và quay hình ảnh video để đăng lên fanpage để cho tạo lòng tin cho khách hàng.
Do cần tiền đầu tư tiền ảo nên đối tượng Cường và Thọ đã đứng ra thành lập công ty cổ phần Thống nhất Group.
Với số vốn điều lệ trên giấy là 83 tỷ đồng để huy động tài chính với lãi suất 10% một tháng.
Đánh vào lòng tham của người muốn đầu tư nhưng thực chất.
Không có số tiền trên. Chiêu trò mà các đối tượng sử dụng là đi xe ô tô sang để làm màu.
Những tháng đầu trả lãi cao, đúng hẹn.
Để tăng lòng tin cho khách hàng, Cường và Thọ còn thuê người quay video quảng cáo trên YouTube.
Mạng xã hội Facebook về các hoạt động ký kết với công ty bất động sản trong thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả các dự án bất động sản này đều do Cường tự bịa ra, không có thật. Chúc cho sự hợp tác giữa hai bên
Sau khi bị hại dính mồi, nộp tiền thì đối tượng Cường và Thọ không đầu tư tài chính gì.
Mà dùng để chơi tiền ảo trên mạng và chi tiêu cá nhân. Tổng cộng, nhóm đối tượng này đã lừa của bị hại hơn 300 triệu đồng. Bước đầu chúng tôi đã làm rõ hai đối tượng này đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền trên 300 triệu đồng. Và qua cái vụ việc này thì chúng tôi cũng cảnh.
tổng cộng nhóm đối tượng này đã lừa của bị hại hơn ba trăm linh triệu đồng
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố và ra lệnh tạm giam hai đối tượng trên để điều tra làm rõ.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang đề nghị.
Ai là bị hại của vụ việc trên liên hệ công an thành phố Bắc Giang.
để được giải quyết qua số điện thoại hai trăm bốn mươi ba tám trăm năm mươi bốn bốn trăm năm mươi tám